Chiều nay, dưới sự phân công của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp thứ 25.
Cho ý kiến về việc thực hiện một số quy định của luật đầu tư, luật đầu tư công và luật bảo vệ môi trường.
Liên quan đến báo cáo đánh giá tác động môi trường của các dự án đầu tư.
Theo báo cáo của Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thực trạng vướng mắc của quy định pháp luật.
Về thời điểm quyết định phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường giữa luật bảo vệ môi trường.
Luật đầu tư và luật đầu tư công thì hiện nay đang còn bất cập ở các nội dung.
Chủ dự án, thông tin, chi phí lập báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Vì vậy, Chính phủ đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét và cho phép không yêu cầu nhà đầu tư.
Phải có quyết định phê duyệt báo cáo đánh giá tác động môi trường tại thời điểm quyết định chủ trương đầu tư.
Và cho phép chính phủ quy định nội dung đánh giá tác động môi trường sơ bộ.
Trong nghị định sửa đổi bổ sung các nghị định quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành luật bảo vệ môi trường.
Để tháo gỡ các vướng mắc trên.
Tuy nhiên, sau khi xem xét tờ trình và báo cáo thẩm tra.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy các nội dung chính phủ trình là chưa đầy đủ, cụ thể.
Nhất là chưa có báo cáo đánh giá chi tiết, cụ thể những vướng mắc của các dự án đầu tư công liên quan đến ba luật này.
Những vấn đề nào đã rõ trong luật rồi thì chúng ta thực hiện cứ đúng theo luật.
Thì tôi đề nghị như thế này.
Giao lại cho Chính phủ và trước mắt thì vẫn thực hiện theo đúng tinh thần này tôi nói về hai cái luật này.
Nhưng mà giao lại cho chính phủ là chuẩn bị lại hồ sơ.
Các đồng chí thảo luận lại, chuẩn bị hồ sơ kể cả cái dự thảo nghị định.
Các đồng chí sang đây đầy đủ và kết hợp với lại Ủy ban Kinh tế, Ủy ban như vậy là pháp luật nữa.
Mà trong đó các đồng chí cũng nêu những cái bức xúc nổi lên và hướng giải quyết như thế nào.
Đấy là cái bước thứ hai và cái này sẽ xin ý kiến thường vụ Quốc hội.